Chiều ngày 10 tháng 8, tại thành phố Tam Kỳ, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam.
Đã trao hỗ trợ cho Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam đóng tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành.
Số tiền 2 tỷ đồng để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam là đơn vị được Bộ Y tế chọn làm nơi điều trị.
Cho các bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2 tại khu vực miền Trung.
Hiện tại bệnh viện đang tiếp nhận điều trị 50 ca bệnh dương tính với COVID-19.
Trong đó có 3 ca bệnh nặng và nhiều ca bệnh được chuyển vào từ thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên, hiện bệnh viện này đang gặp nhiều khó khăn do thiếu thốn trang thiết bị.
Vật tư y tế để phục vụ cho công tác điều trị, phòng chống dịch.
Trong buổi chiều cùng ngày 10 tháng 8, lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam.
Đã tiếp nhận ủng hộ từ Hiệp hội Công viên Cây xanh Việt Nam số tiền 100 triệu đồng.
Và tiếp nhận 800 bộ đồ bảo hộ y tế đặc biệt trị giá 160 triệu đồng.
Do các ca sĩ Hoàng Vũ và Quang Hào trao tặng.